Thành phố Hà Nội hiện có 11 ca mắc tại cộng đồng, trong đó có 2 ca mắc thứ phát.
Có ca không có triệu chứng khi phát hiện đã qua 14 ngày.
Nhằm không để dịch bệnh lây lan trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội vừa ban hành công điện khẩn để tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công điện khẩn yêu cầu các quận, huyện, sở ngành tiếp tục tuyên truyền người dân đeo khẩu trang khi ra đường.
Không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng.
Các trường hợp mắc bệnh mãn tính, người có nguy cơ cao, người cao tuổi không đi ra ngoài khi không cần thiết.
Các nhà hàng ăn uống, quán cà phê từ giờ ngày 19 tháng 8 thực hiện giãn cách chỗ ngồi tối thiểu 1 mét.
Nhân viên phục vụ phải đeo khẩu trang trong suốt quá trình phục vụ, tổ chức đo thân nhiệt cho khách.
Thực hiện sát khuẩn tay, lau rửa bề mặt các vật dụng thường xuyên tiếp xúc.
Công điện cũng nêu rõ phải tăng cường các biện pháp phòng và kiểm soát lây nhiễm COVID-19.
Trong các cơ sở khám chữa bệnh.
Đối tượng làm xét nghiệm như ho, sốt, khó thở, không rõ nguyên nhân, bệnh nhân nặng, viêm phổi cấp cứu tại các bệnh viện.